Tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc Hội nghị Ngoại giao lần thứ 29 với chủ đề.
Nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Cùng dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Và các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Trung ương Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và các tỉnh thành phố trong cả nước.
Cùng hơn 700 đại biểu là trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Cán bộ chủ chốt các đơn vị của Bộ Ngoại giao.
Cán bộ làm công tác ngoại vụ tại các địa phương.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao chủ trì hội nghị.
Phát biểu ý kiến khai mạc hội nghị.
Đồng chí Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Đất nước ta đã bước vào giai đoạn phát triển mới có ý nghĩa chiến lược, bản lề trong tiến trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Nhiệm vụ của công tác đối ngoại cũng nặng nề hơn, với yêu cầu cao hơn.
Nhằm thực hiện thắng lợi đồng thời các mục tiêu mà Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 đã đề ra là.
Giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, tranh thủ tối đa các nguồn lực bên ngoài để phát triển đất nước.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ.
Bảo vệ Đảng, Nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Nâng cao vị thế uy tín của đất nước, góp phần vào sự nghiệp hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ, tiến bộ xã hội ở khu vực và trên thế giới.
Tiếp đó, lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Ban Đối ngoại Trung ương Đảng, Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Đã phát biểu tham luận, đóng góp những đánh giá, nhận định quan trọng về tình hình thế giới, khu vực.
Các tham luận nêu bật những thành tiệu mà ngành ngoại giao đạt được từ Hội nghị Ngoại giao 28 đến nay.
Đánh giá cao công tác phối hợp giữa ngoại giao với các ngành trên mặt trận đối ngoại.
Các tham luận cũng đã nêu phương hướng, biện pháp thúc đẩy công tác đối ngoại trên tất cả các trụ cột.
Cũng như tăng cường phối hợp chặt chẽ hơn giữa các lực lượng làm công tác đối ngoại trong thời gian tới.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt biểu dương những đóng góp to lớn của đội ngũ cán bộ làm công tác đối ngoại nói chung.
Ngành ngoại giao nói riêng vào thành tựu chung của đất nước, đồng thời chỉ rõ.
Như các đồng chí đã biết, về kết quả công tác đối ngoại thời gian qua, Đại hội 12 của Đảng đã nhận định khái quát như sau.
Môi trường hòa bình thuận lợi cho phát triển, độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ tiếp tục được giữ vững.
Quan hệ đối ngoại được mở rộng và ngày càng đi vào chiều sâu.
Quan hệ với các nước láng giềng và các nước trong ASEAN được củng cố.
Đã thiết lập quan hệ đối tác chiến lược, đối tác toàn diện với nhiều đối tác quan trọng.
Hội nhập quốc tế được đẩy mạnh, góp phần vào việc tăng cường nguồn lực cho phát triển.
Thực hiện công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Chủ động tích cực tham gia các công việc chung của cộng đồng quốc tế.
Các diễn đàn, tổ chức khu vực và quốc tế.
Nâng cao vị thế của đất nước.
Đối ngoại của Đảng, ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân.
Được triển khai đồng bộ, hiệu quả và có bước phát triển mới.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư cũng nhắc nhở.
Công tác đối ngoại thời gian qua cũng còn một số hạn chế.
Có việc chưa làm được hoặc làm chưa tốt.
Cụ thể trong công tác đối ngoại và hội nhập kinh tế quốc tế. Loài người luôn tầm cao phát triển mới.
Có mặt chưa thật chủ động và hiệu quả chưa cao.
Chưa có giải pháp đồng bộ hữu hiệu.
Để hạn chế các tác động tiêu cực trong quá trình đẩy mạnh hội nhập quốc tế, v v.
Công tác ngoại giao phải luôn ghi nhớ.
Nguyên tắc của chúng ta là độc lập dân tộc.
Và chủ nghĩa xã hội.
Sách lược của chúng ta là cơ động.
Linh hoạt điều chỉnh tùy theo vấn đề.
Tùy từng thời điểm.
Và tùy theo đối tượng hay đối tác.
Tuân thủ những tư tưởng lớn của Bác Hồ.
Dĩ bất biến ứng vạn biến.
Thêm bạn bớt thù.
Làm bạn với tất cả các nước dân chủ.
Và không gây thù oán với ai.
Tổng Bí thư nhấn mạnh.
Hơn 70 năm qua.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hoạt động đối ngoại Việt Nam.
Đã làm nên nhiều thành tích vẻ vang.
Xây dựng nên một trường phái ngoại giao độc đáo.
Mang đậm bản sắc.
Mà có đồng chí nói là cây tre Việt Nam.
Mềm mại mà cứng cỏi.
Nhân ái mà quật cường.
Biết nhu biết cương.
Biết thời biết thế.
Biết mình biết người.
Thể hiện tâm hồn và khí phách.
Của dân tộc Việt Nam.
Tôi mong rằng đội ngũ cán bộ.
Làm công tác đối ngoại.
Luôn thấm nhuần.
Tư tưởng Hồ Chí Minh.
Và những bài học của Cách mạng Tháng Tám.
Và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Thường xuyên nỗ lực phấn đấu.
Cho sự nghiệp phát triển của đất nước.
Và sự trường tồn của dân tộc.
Hội nghị dự kiến sẽ kết thúc.
vào ngày hai mươi sáu tháng tám năm hai nghìn mười chín